Kính thưa quý vị, hiện thành phố Hồ Chí Minh đang có 2.070 người bệnh.
Và trong số hơn 33.300 F đang điều trị tại các bệnh viện cần được hỗ trợ hô hấp.
Và trong số này thì còn có 1.331 ca nặng.
Và thông tin này vừa được lãnh đạo Sở Y tế Tp Hcm cho biết.
Trong số 1.331 bệnh nhân nặng, có 1.277 trường hợp thở máy.
Chín người bệnh cần lọc máu và 15 ca can thiệp ECMO.
Số ca tử vong tại tp hcm tính đến nay là hai một trăm linh.
Tỷ lệ 1,9.
Theo ông Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế thành phố.
Thành phố đang có 193 cơ sở cách ly F tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Các cơ sở này đảm nhận nhiệm vụ cách ly và điều trị f.
Tại tầng 1 trong mô hình điều trị tháp 5 tầng với gần 54 giường.
Những cơ sở này góp phần giảm tải cho các bệnh viện giã chiến.
Và bệnh viện điều trị covid mười chín.
Bốn tầng còn lại gồm 55 cơ sở, bao gồm các bệnh viện ngoài công lập.
Đã chuyển đổi công năng một phần hoặc toàn bộ sang điều trị covid mười chín.
Cụ thể tầng 2 có 16 bệnh viện dã chiến thu dung.
Đang tiếp nhận 23.305 người bệnh.
Tầng 3 gồm 20 bệnh viện, 4.385 người bệnh.
Tầng 4 có 15 bệnh viện, 4.238 ca f.
Và tầng 5 gồm 4 bệnh viện, 1.450 ca f.
Bộ Y tế đang cùng tp hcm thiết lập nhiều trung tâm hồi sức bệnh nhân nguy kịch.
Do các bệnh viện lớn tuyến trung ương như Bệnh viện Chợ Rẫy, Bạch Mai, Việt Đức, Trung ương Huế phụ trách.
Với mục tiêu lớn nhất là giảm số tử vong.